Về chủ trương chuyển đổi mục đích sử dụng rừng sang mục đích khác để thực hiện dự án hồ chứa nước sông Than, Bản Mông.
Bên lề Quốc hội, các đại biểu đa số đồng tình với chủ trương này của chính phủ.
Điều này cũng gây khó khăn cho cơ sở khám chữa bệnh do không đủ kinh phí trang trải cho hoạt động. Có lúc nợ công ty thuốc lâu thì.

Cho rằng là cái báo cáo của chính phủ liên quan đến hai cái dự án này là hết sức thuyết phục và cần thiết phải đầu tư.
Tất nhiên chúng ta cũng cần phải hài hòa giữa cái nhu cầu đầu tư cho phát triển trước mắt với cái yêu cầu về phát triển bền vững lâu dài.
Như vậy thì song song với việc đầu tư các công trình thì cần phải đảm bảo tối đa cái việc bảo tồn.
Gìn giữ, phát huy rừng nguyên sinh và đồng thời cũng phải tái tạo lại rừng ở các cái khu vực thiết yếu.
Rồi rừng phòng hộ đầu nguồn.
Để đảm bảo phát triển bền vững lâu dài.
Vấn đề đặt ra khi xây dựng một cái hồ chứa nước thì nó cũng phải liên quan đến vấn đề là di dân.
Rồi vấn đề phải là xử lý những các cái khu rừng đó có liên quan.
Thì vấn đề cái dự án này thì các đại biểu cũng đã có đề cập.
Và cái cơ quan mà có trách nhiệm cũng phải xác định là thì sẽ phải có những cái việc mà tái tạo.
Trồng rừng mới ở những khu vực phù hợp để bảo đảm về cái vấn đề môi trường.
Và phải có những các cái nghiên cứu căn cơ khoa học để cái quá trình mà giải phóng mặt bằng.
Rồi là xử lý cái rừng ở trong cái khu vực này để làm sao đó nó phải đáp ứng được cái yêu cầu chặt chẽ, khắt khe trong cái vấn đề bảo vệ môi trường.
Để phát triển kinh tế xã hội một cách bền vững thì yếu tố con người là rất quan trọng.
Nhiều đại biểu cho rằng.
Cần phải nâng cao chất lượng nguồn nhân lực để đáp ứng nhu cầu phát triển của đất nước.
Nguồn nhân lực đây là một cái yếu tố để quyết định về cái sự tăng trưởng trong cái hoạt động sản xuất kinh doanh.
Để mà nâng cao cái hiệu suất lao động của kinh tế xã hội.
Thế thì rõ ràng là chúng ta thấy rằng cái nguồn lực của chúng ta mặc dù tiềm năng gì rất lớn.
Nhưng mà cái khả năng để mà đáp ứng cái yêu cầu của xã hội thì nó đang còn rất hạn chế.
Bởi vì chúng ta không có cái.
Nguồn lực chất lượng cao.
Vậy thì phải đặt ra là nhà nước phải có chính sách như thế nào cho cái câu chuyện dài hơi.
Để các trường đại học có được cái sự tự chủ.
Để đào tạo ra những các cái đội ngũ cán bộ là có cái nguồn nhân lực chất lượng cao cho xã hội.